Hôm qua, các nhà đàm phán Ai Cập và Qatar đang nỗ lực thúc đẩy gia hạn thêm 2 ngày.
Đối với thỏa thuận ngừng bắn giữa phong trào Hồi giáo Hamas và Israel.
Đây là những nỗ lực tiếp theo của các nước Trung Đông nhằm tạo điều kiện để có thêm thời gian tăng cường.
Cung cấp viện trợ nhân đạo đến dải Gaza, đồng thời thực hiện các hoạt động trả tự do cho những người bị bắt giữ làm con tin.
Thông báo của cơ quan truyền thông thuộc chính phủ Ai Cập nhấn mạnh, nước này sẽ tiếp tục nỗ lực hết sức.
Để bảo đảm ngày càng nhiều hàng viện trợ nhân đạo đến được phía Bắc và phía Nam của dải Gaza.
Việc Ai Cập và Qatar thúc đẩy gia hạn thêm diễn ra ngay sau khi có thông tin cho biết lệnh ngừng bắn tạm thời hết hạn.
Vào lúc 7 giờ sáng ngày 30 tháng 11, tức 12 giờ cùng ngày theo giờ Việt Nam, sẽ được tiếp tục trong ngày thứ bảy liên tiếp.
Tức là đến ngày 1 tháng 12. Trong ngày thứ Bảy này, Hamas sẽ trả tự do cho 10 người Israel bị bắt giữ làm con tin.
Đổi lại, 30 người Palestine bị giam giữ ở Israel sẽ được trả tự do.